Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay việc thực hiện chi trả chế độ bảo hiểm xã hội qua thẻ ATM là xu thế tất yếu.
Sẽ được sử dụng rộng rãi với những ưu điểm của phương thức này mang lại, vừa phù hợp với chủ trương hạn chế giao dịch tiền mặt của nhà nước.
Vừa mang đến nhiều tiện ích cho người sử dụng, đồng thời giúp cơ quan thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Giảm chi phí hành chính, góp phần chống lãng phí và nâng cao tính minh bạch trong tài chính.
Đây cũng là nội dung chính trong chương trình Điểm tựa tương lai tuần này mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Thực hiện nghị quyết số 02 nqcp của Chính phủ về tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ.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
Định hướng đến năm 2021 và quyết định số 241 QĐ-TTg của Chính phủ.
Phê duyệt đề án đẩy mạnh thanh toán qua ngân hàng đối với các dịch vụ công và chi trả các chương trình an sinh xã hội.
Ngành bảo hiểm xã hội đã đặt ra mục tiêu đến năm 2020.
Phấn đấu 20% số tiền chi trả an sinh xã hội tại địa bàn thành phố, quận, thị xã thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Được thực hiện qua ngân hàng. Đến năm 2021, phấn đấu đạt 50% số người nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, mai táng phí, tử tuất.
Để đạt được mục tiêu đã đề ra, trên địa bàn tỉnh Nghệ An có 20% số tiền chi trả an sinh xã hội được thực hiện qua ngân hàng.
Bảo hiểm xã hội tỉnh đã phối hợp với Bưu điện tỉnh và các ngân hàng tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân nhận lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp qua tài khoản ATM.
Tính đến thời điểm này, Bảo hiểm xã hội Nghệ An đã thực hiện chi trả cho khoảng 46.000 người hưởng lương hưu.
Và trợ cấp qua tài khoản cá nhân chiếm tỷ lệ 18,5%, đạt 92,5% chỉ tiêu mà ngành bảo hiểm xã hội đã đề ra đến năm 2020.
Lợi ích của cái việc mà chi trả lương hưu qua tài khoản cá nhân thì theo tôi đó nó rất là có rất là nhiều lợi ích.
Về phía cơ quan quản lý là cơ quan bảo hiểm xã hội là người thực hiện quản lý những người hưởng.
Và chi trả lương hưu thì cái việc lập danh sách rồi chuyển tiền nó rất là thuận lợi.
Cái thứ hai nữa là giảm được cái chi phí chi trả cho các cái dịch vụ công ích về cái việc chi trả lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội bằng tiền mặt và giảm thiểu cái rủi ro trong cái việc là thất thoát mất mát cái tiền mặt.
Tại các điểm chi trả lương hưu.
Với người hưởng lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội thì tôi cũng nghĩ rằng là cái việc này nó thuận lợi rất nhiều.
Cho cái người hưởng lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Họ chủ động về cái mặt thời gian trong cái việc là nhận các cái khoản lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Một cái lợi ích nữa đó là giảm cái lưu thông tiền mặt hiện nay theo cái chủ trương của chính phủ.
Thay vì phải mất thời gian đến tận các điểm chi trả, chờ đợi để nhận tiền lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Người hưởng các chế độ an sinh xã hội sẽ được nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội qua thẻ.
Việc nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội qua thẻ ATM cũng sẽ tiết kiệm thời gian.
Chi phí đi lại cho người hưởng và đặc biệt là đảm bảo an toàn.
Song song với đó, Bảo hiểm xã hội tỉnh đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Nhằm vận động người dân mở thẻ ATM để nhận lương hưu qua tài khoản tại điểm chi trả tiền mặt vào kỳ chi trả lương hưu.
Trong cái kế hoạch tuyên truyền của đoàn thanh niên.
Tại các điểm chi trả lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Lực lượng đoàn thanh niên đã đi xuống để cùng phối hợp với cơ quan bưu điện và hệ thống ngân hàng.
Có các hoạt động tại các điểm chi trả bằng tiền mặt.
Tại các cái điểm chi trả đấy thì cán bộ của bảo hiểm xã hội đã có cái phát các cái thư ngõ.
Để vận động tuyên truyền cho người hưởng lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội bằng hình thức.
Tiền mặt để chuyển sang cái hình thức nhận bằng tài khoản cá nhân. Thì với cái vận động tuyên truyền.
Với các hoạt động vận động tuyên truyền đó thì đã làm thay đổi được cái nhận thức.
Của những cái người hưởng lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội bằng tiền mặt.
Chi trả lương hưu qua thẻ ATM là hình thức phù hợp với chủ trương hạn chế giao dịch bằng tiền mặt của nhà nước.
Mang đến nhiều tiện ích cho người sử dụng.
Với hình thức này, cán bộ hưu trí.
Có thể lĩnh lương hưu mọi lúc mọi nơi hoặc nhờ người thân.
Trước đây khi chưa nhận lương hưu qua thẻ ATM.
Cứ mỗi tháng bà Nguyễn Thị Xuân sinh sống tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Phải đến điểm chi trả bảo hiểm xã hội từ rất sớm để xếp hàng chờ nhận lương hưu.
Ngoài ra thời gian chi trả không cố định, bà cảm thấy rất bất tiện.
Từ khi đăng ký nhận lương hưu qua thẻ ATM, bà thấy rất tiện lợi vì không phải xếp hàng chờ đợi nữa.
Thông qua tin nhắn của ngân hàng là bà có thể dễ dàng kiểm tra số tiền mà mình được nhận. Trước đây tôi nhận thẻ qua sổ của phường á.
thông qua tin nhắn của ngân hàng là bà có thể dễ dàng kiểm tra số tiền mà mình được nhận
Cũng như bà Xuân, ông Nguyễn Sĩ Hồng sống tại phường Trung Đô, thành phố Vinh chia sẻ.
Lĩnh lương hưu tại các điểm chi trả còn nhiều điểm bất tiện, mất nhiều thời gian.
Đặc biệt là khi ông bận về quê thì rất bất tiện trong việc nhờ người thân nhận hộ.
Từ khi được tuyên truyền lợi ích trong việc chi trả lương hưu qua ATM.
Ông đã đăng ký và cảm thấy rất thuận tiện.
Khi nào cần thì rút, chủ động rất nhiều về thời gian.
Theo tôi thấy thì nó có nhiều cái.
Ưu điểm thuận lợi, kể cả bọn tôi là người có tuổi rồi.
Nhưng bọn tôi cũng thấy thuận lợi là.
Bởi vì là không phải là bọn tôi tuy là nghỉ nhưng mà.
Còn công việc hỗ trợ cháu dắt đi thăm hỏi bạn bè.
Đi công việc về quê, nó không phải lúc nào mình ở nhà.
Như vậy là nếu mình nhận qua thẻ thì mình chủ động về.
Về thời gian.
Và khi mình có nhu cầu dùng tiền thì mình có chủ động thời điểm.
Rút tiền sử dụng.
Như vậy là mình hoàn toàn là chủ động.
Cái việc sử dụng cái việc rút tiền.
Và cái thời gian thích hợp của mình.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội tỉnh sẽ tiếp tục phối hợp với các sở ngành.
Các cơ quan truyền thông trên địa bàn.
Tăng cường tuyên truyền vận động.
Khuyến khích người dân đăng ký nhận tiền chế độ bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp thất nghiệp qua tài khoản cá nhân.
Bên cạnh đó, vận động tuyên truyền các đơn vị sử dụng lao động.
Thực hiện giao dịch điện tử trong thanh toán trợ cấp ngắn hạn.
Và chi trả cho người lao động qua tài khoản cá nhân của người lao động.
Phấn đấu đến năm 2020.
Đạt và vượt chỉ tiêu Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đề ra.
Để thực hiện đạt được các mục tiêu của chính phủ đề ra.
Cũng như là của Ủy ban nhân dân tỉnh giao.
Trong thời gian tới thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An cũng đã có những cái kế hoạch.
Trước hết là đối với cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh.
Thì chúng tôi đã.
Thực hiện cái việc rà soát, chuẩn hóa các cái dữ liệu về người hưởng.
Để tăng cường sự kết nối và chia sẻ dữ liệu đối với các bên cung cấp dịch vụ.
Cái thứ hai nữa là cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân các cấp.
Và ngân hàng nhà nước.
Chỉ đạo các hệ thống ngân hàng trên địa bàn toàn tỉnh.
Tăng cường cái cơ sở vật chất.
Và đẩy mạnh các cái dịch vụ thanh toán qua tài khoản cá nhân.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho những người.
Người thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Để việc chi trả lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội không dùng tiền mặt.
Phát huy được những ưu điểm.
Và giảm thiểu được những mặt hạn chế.
Rất cần sự phối hợp chặt chẽ giữa ngành bảo hiểm xã hội.
Bưu điện và các ngân hàng.
Trong việc tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Và nâng cao điều kiện cơ sở vật chất.
Tạo thuận tiện cho người dân trong việc rút tiền qua tài khoản cá nhân.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi xin tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.